Hôm nay. Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến phương án đón khách du lịch quốc tế trong tình hình mới, được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề cập tại cuộc họp trực tuyến với lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và các địa phương Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam, Đà Nẵng và Quảng Ninh.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, lộ trình mở cửa, phục hồi các hoạt động du lịch quốc tế khẩn trương nhưng phải đảm bảo đầy đủ các quy định, triển khai khoa học an toàn.
Trong đó, đối với giai đoạn 1, từ tháng 11 năm 2021, việc đón du khách nước ngoài đến 5 tỉnh thành nói trên phải nêu rõ chi tiết điểm đến, khu du lịch, nghỉ dưỡng cụ thể.
Ví dụ khách quốc tế đến Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang không phải là toàn bộ đảo mà có quy định cụ thể là những địa điểm nào.
Những du khách hoàn thành chương trình du lịch tại điểm đến đầu tiên trong thời gian 7 ngày, muốn tiếp tục đi tới những điểm khác thì phải thực hiện xét nghiệm theo quy định của Bộ Y tế.
Đối với giai đoạn 2, từ tháng 1 năm 2022, các địa phương có thể đăng ký để thí điểm đón khách nước ngoài phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Trong trường hợp một số địa phương sẵn sàng tham gia giai đoạn 2 từ trước tháng 1 năm 2022, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch xem xét quyết định việc mở cửa hoàn toàn trong lĩnh vực du lịch.
Cần căn cứ cụ thể vào tình hình dịch bệnh.
Những kinh nghiệm tổng kết từ giai đoạn 1, giai đoạn 2.
Phó Thủ tướng giao Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch chủ trì, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành khẩn trương xây dựng, ban hành văn bản hướng dẫn việc đón khách du lịch trong giai đoạn đầu để các địa phương căn cứ vào đó thực hiện.
Ubnd các tỉnh, thành căn cứ vào hướng dẫn này để quyết định áp dụng những biện pháp, điều kiện đảm bảo an toàn, kiểm soát được dịch bệnh khi đón du khách nước ngoài.
Tất cả các biện pháp, điều kiện phải đảm bảo an toàn dịch bệnh, công khai để khách du lịch biết trước khi quyết định đến địa phương.
Đối với thủ tục nhập cảnh, Phó Thủ tướng yêu cầu thực hiện theo quy định, tổ chức nhập cảnh cho du khách thuận lợi, an toàn.
Ứng dụng số về an toàn dịch bệnh dành cho du khách quốc tế sử dụng trong quá trình xuất nhập cảnh và ở tại Việt Nam cần đơn giản và thuận tiện.
Cũng liên quan đến hành khách quốc tế, mới đây Cục Hàng không Việt Nam.
vừa trình Bộ Giao thông Vận tải kế hoạch mở lại đường bay quốc tế.
Theo đó, kế hoạch mở lại bay quốc tế gồm 4 giai đoạn, dự kiến triển khai trong quý 4 năm 2021.
Trong giai đoạn 1 sẽ khôi phục các chuyến bay trọn gói combo cho các đối tượng là công nhân Việt Nam.
Song song với việc tổ chức chuyến bay thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến một số địa phương như Phú Quốc, Khánh Hòa, Quảng Ninh.
Với chuyến bay combo, các hãng hàng không Việt Nam cùng đối tác, doanh nghiệp lữ hành tổ chức chuyến bay.
Trên cơ sở văn bản đồng ý của địa phương cho tiếp nhận cách ly tập trung có thu phí tại cơ sở cách ly.
Do địa phương phê duyệt với chi phí trọn gói vé máy bay, xét nghiệm COVID-19, khách sạn cách ly và chi phí ăn trong 7 ngày.
Đối với chuyến bay chở toàn bộ hành khách đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc có chứng nhận khỏi bệnh COVID-19 hoặc 14 ngày đối với chuyến bay khác.
Phương tiện mặt đất đón về khách sạn cách ly.
Dự kiến các chuyến bay này sẽ được mở tại các thị trường Nhật Bản.
Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc, Singapore, Thái Lan, Malaysia, Pháp, Đức, Nga, Úc.
Và các thị trường khác có nhu cầu luân chuyển lao động.
Cảng hàng không tiếp nhận chuyến bay gồm Vân Đồn, Đà Nẵng, Cam Ranh và các cảng hàng không khác.
Trên cơ sở đồng ý của Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố có điều kiện tiếp nhận hành khách đến từ các cảng hàng không trên.
Tần suất khai thác được quyết định theo năng lực tiếp nhận cách ly của địa phương.
chỉ được cấp phép bay sau khi phương án tiếp nhận
Sau khi phương án tiếp nhận cách ly được địa phương thống nhất.
Với chuyến bay thí điểm đón khách du lịch quốc tế, Cục Hàng không đề xuất không hạn chế thị trường.
Áp dụng với khách người nước ngoài có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT, PCR, RT, LAMP.
Được lấy mẫu trong vòng 72 giờ trước chuyến bay đầu tiên trong hành trình vào Việt Nam.
Hoặc theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế, có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, liều cuối cùng được tiêm trong thời gian ít nhất.
Ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất phát.
Hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng tính đến thời điểm xuất phát.
Và phải đăng ký tham gia chương trình du lịch trọn gói của doanh nghiệp lữ hành.
Tần suất khai thác tới mỗi địa phương thực hiện thí điểm du lịch quốc tế trọn gói.
Trung bình một chuyến bay trên ngày, tổng cộng 4.000 đến 6.000 lượt khách đến trong tháng đầu tiên.
Và tăng lên 2 chuyến bay trên ngày trở lên trong tháng tiếp theo.
Trong giai đoạn 2, từ tháng 1 năm 2022.
Cục Hàng không đề xuất thí điểm các chuyến bay thường lệ chỉ chở khách có giấy chứng nhận.
Đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 hoặc có xác nhận khỏi bệnh COVID-19 vào Việt Nam.
Mà không yêu cầu có văn bản đồng ý cho vào Việt Nam của các cơ quan chức năng.
Trừ các yêu cầu về xuất nhập cảnh và kiểm soát y tế.
Thị trường triển khai thực hiện ban đầu là các đường bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Hồng Kông, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Thái Lan, Singapore, Malaysia, Pháp, Đức, Nga, Úc.
Và các thị trường an.
Toàn khác không nằm trong khuyến cáo hạn chế nhập cảnh theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19 với tần suất ban đầu 4 chuyến trên một tuần, trên một chiều cho mỗi bên.
Hành khách chỉ được chấp nhận làm thủ tục hàng không, check in tại các điểm xuất phát.
Khi có xác nhận đã thanh toán chi phí cách ly 7 ngày tại cơ sở cách ly tập trung có thu phí.
Được chỉ định tại một địa phương của Việt Nam, bao gồm phương tiện mặt đất đón về khách sạn cách ly.
Tùy thuộc tình hình thí điểm, Cục.
Đề xuất bổ sung các thị trường mới, tăng tần suất cho phù hợp với khả năng miễn dịch cộng đồng.
Và nhu cầu thị trường. Trong giai đoạn 3, dự kiến từ tháng 4 năm 2022, tùy thuộc vào tiến trình.
Tiêm vaccine tại Việt Nam và đánh giá về tính miễn dịch cộng đồng sau khi tiêm vaccine đại trà.
Trong xã hội sẽ triển khai các chuyến bay thường lệ chở khách vào Việt Nam không yêu cầu cách ly.
Sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine. Hành khách trong giai đoạn này là công dân Việt Nam.
Và nước ngoài có giấy chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine.
Phòng COVID-19 hoặc có xác nhận khỏi bệnh COVID-19. Thị trường sẽ theo nhu cầu của các hãng hàng không.
Với tần suất ban đầu 7 chuyến trên một tuần trên một chiều cho mỗi hãng hàng không.
Giai đoạn 4, khai thác các chuyến bay quốc tế thường lệ theo nhu cầu, dự kiến áp dụng từ tháng 7 năm 2022.
Tùy thuộc vào tiến trình tiêm vaccine tại Việt Nam và đánh giá về tính miễn dịch cộng đồng.
sau khi tiêm vaccine đại trà trong xã hội. Trong giai đoạn này, hãng hàng không được cấp phép bay.
Để mở bán theo nhu cầu và slot.
Được xác nhận, hành khách được chấp nhận làm thủ tục hàng không.
Check in tại điểm xuất phát khi có các chứng nhận phù hợp với yêu cầu của cơ quan y tế Việt Nam.
Tại thời điểm áp dụng.
Một thông tin khác liên quan đến vận tải hành khách. Theo thông tin mới đây, xe khách tại Hà Nội.
Được hoạt động bình thường trở lại, thay vì chỉ được chạy với tần suất là 5% lượt chuyến.
và chở khách tối đa bằng 50% số ghế như trước. Cùng với đó, bỏ quy định khách phải test COVID-19.
Trước khi lên xe.
Văn bản do ông Đào Việt Long, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội ký cho biết.
Căn cứ vào các chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải về việc phối hợp chỉ đạo triển khai.
Hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh.
Vận tải bằng xe ô tô, các đơn vị khai thác bến xe, cảng hàng không, ga đường sắt.
Đơn vị cung cấp phần mềm kết nối trong hoạt động vận tải trên địa bàn thành phố.
Tổ chức lại hoạt động vận tải trên địa bàn.
Theo đó, bắt đầu từ ngày 21 tháng 10, tuân thủ các yêu cầu chung tại phần 1.
Quyết định số 1812 của Bộ Giao thông Vận tải gồm khôi phục lại hoạt động vận tải của 5 lĩnh vực đường bộ.
Đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt, hàng không cho phù hợp với công tác phòng chống dịch COVID.
Để phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội, đưa đời sống của người dân.
Dần trở lại tình trạng bình thường mới.
Văn bản của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nêu, do Hà Nội đang là vùng 1, vùng xanh.
Trong phần hướng dẫn về lĩnh vực hoạt động vận tải đường bộ cần thực hiện hướng dẫn.
Tại mục 2 phần 2 quyết định của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể, tổ chức hoạt động vận tải hành khách với tần suất bình thường.
Hành khách đi trên các tuyến vận tải liên tỉnh cần tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Ngoài ra, văn bản nêu rõ, hành khách chỉ phải xét nghiệm test COVID-19 trong các trường hợp.
Có biểu hiện triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, hành khách đến từ địa bàn có dịch.
Ở cấp 4 vùng đỏ hoặc cách ly y tế trong vùng phong tỏa.
Không yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển trong cùng một địa bàn.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh đi xe khách.
Chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp bốn.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa, việc xét nghiệm SARS-CoV-2 được thực hiện bằng RT-PCR.
Hoặc test kháng nguyên nhanh có giá trị trong vòng 72 giờ.
Cũng theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ.
Nghị quyết 128 của Chính phủ quy định các tỉnh, thành phố xác định cấp độ dịch trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc công bố cấp độ dịch tại các địa phương còn chưa kịp thời.
Đến nay mới chỉ có một số tỉnh, thành phố nên dẫn đến việc tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Tại địa phương còn lúng túng, gây khó khăn.
Trong việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tương ứng với hoạt động vận tải theo quy định.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Chính phủ chỉ đạo về kế hoạch khai thác vận tải.
Đường bộ, hàng không, đường sắt và đường thủy trong thời gian tới.
Cùng với đó, chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố tiếp tục ủng hộ.
Việc mở lại hoạt động vận tải hành khách trên các lĩnh vực.
Yêu cầu các địa phương công bố kịp thời cấp độ dịch tại địa phương để Sở Giao thông Vận tải địa phương đó.
Tra cứu và thống nhất tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Cho phù hợp theo quy định tại Nghị quyết số 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ Y tế.
Có kế hoạch khẩn trương tiêm vaccine cho lái xe, nhân viên phục vụ và cán bộ công nhân viên.
Tại bến xe, trạm dừng nghỉ để đảm bảo nhân sự cho công tác tổ chức vận tải.
Thưa quý vị khán giả, hiện nay tỷ lệ tiêm chủng vaccine COVID-19 ở hết các tỉnh thành.
đã và đang ở mức độ tốt.
Tuy nhiên, theo Bộ Y tế, nhiều người được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Nhưng thông tin tiêm chủng còn thiếu, sai hoặc không có.
Bộ yêu cầu nhanh chóng xác minh thông tin, tiêm chủng theo quy định của bốn bước chặt chẽ.
Theo đó, 4 bước gồm.
Bước 1. Điều tra cơ bản trước khi lập kế hoạch tiêm chủng.
Chủ tịch ubnd xã, phường, thị trấn có trách nhiệm chỉ đạo trạm y tế phối hợp công an.
Tổ dân phố, tổ covid mười chín cộng đồng để lập danh sách có nhu cầu tiêm mũi 1, mũi 2.
Danh sách này có thể được lập trên cơ sở địa phương tiếp nhận thông tin đăng ký tiêm trực tiếp.
Thông qua dữ liệu trên nền tảng quản lý tiêm chủng do người dân tự đăng ký hoặc đăng ký theo tổ chức.
Danh sách này được gửi lên công an cấp xã để kiểm tra, xác minh.
Với cơ sở tiêm chủng vaccine COVID-19, Bộ Y tế hướng dẫn người đứng đầu đơn vị.
Triển khai lập danh sách người tiêm theo quy định, gửi chính quyền xã, phường, thị trấn trên địa bàn.
Để kiểm tra, xác minh thông tin người dân.
Bước 2. Đối chiếu thông tin.
Công an cấp xã đối chiếu thông tin của công dân trong dữ liệu dân cư.
để yêu cầu tiêm chủng
Người dân bổ sung, hoàn chỉnh thông tin, sau đó xác nhận và gửi lại trạm y tế xã, phường để quản lý.
Không xác minh thông tin đối với trường hợp không phải là công dân Việt Nam.
Trường hợp người trong danh sách chưa có thông tin hoặc không chính xác với dữ liệu dân cư.
Công an có trách nhiệm bổ sung và gửi lại danh sách cho trạm y tế.
Thời gian gửi lại không quá 2 ngày kể từ thời điểm lập danh sách.
Bước 3. Thực hiện tiêm.
Trạm y tế, cơ sở tiêm chủng dựa trên dữ liệu được xác minh từ công an.
Để lập kế hoạch, tổ chức tiêm cho người dân theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cần ưu tiên lập kế hoạch chung, kết hợp việc cấp căn cước công dân và tiêm chủng để tạo thuận lợi cho người dân.
Người đến tiêm phải mang căn cước công dân hoặc thông báo số định danh cá nhân có mã QR.
Do công an cấp và giấy xác nhận tiêm chủng vaccine COVID-19 trước đó nếu có.
Điểm tiêm chủng kiểm tra, đối chiếu với các thông tin và cập nhật bổ sung các thông tin nếu có.
Thực hiện tiêm, nhập thông tin về mũi tiêm mới trên nền tảng quản lý tiêm.
Bước 4. Ký chứng thư số trên dữ liệu kết quả.
Sau khi hoàn thiện việc nhập dữ liệu cho người đã tiêm chủng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã ký chứng thư số.
Đối với dữ liệu kết quả tiêm trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19.
Trong thời gian chưa có chứng thư số, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã chủ trì lập biên bản giữa các bên liên quan.
Xác nhận tính chính xác của dữ liệu kết quả tiêm.
Một thông tin khác liên quan đến tiêm chủng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Đang lập danh sách tham mưu với cấp có thẩm quyền, ưu tiên trích hai mũi vaccine cho học sinh.
Sinh viên chuẩn bị tốt nghiệp hoặc dự kiến đi thực tập tại doanh nghiệp.
Theo đó, thông tin được đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Tại tọa đàm khoa học bàn về các giải pháp đào tạo nhân lực có kỹ năng nghề đảm bảo.
Chuỗi cung ứng lao động, khôi phục sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Cụ thể, khoảng 130.000 học sinh sinh viên tốt nghiệp tại các trường sẽ cung ứng cho người sử dụng lao động.
Đảm bảo không đứt gãy chuỗi cung ứng lao động.
Qua thống kê sau nới lỏng giãn cách, trên 60% cơ sở sản xuất kinh doanh tại tp hcm sản xuất trở lại.
Khảo sát nhanh đầu tháng 10 năm 2021 chỉ rõ có 100 doanh nghiệp tuyển dụng.
Khoảng 9.000 người, đa dạng ở nhiều ngành nghề như chế biến, chế tạo.
Quý 4 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh cần 60.000 người lao động.
tập trung chín mươi năm nhu cầu
95% nhu cầu lao động ở khu vực ngoài nhà nước.
Theo đại diện Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố, ngành cơ khí chế tạo.
bao bì, giao thông vận tải đang có nhu cầu tuyển dụng lớn lao động.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt dịch Covid này.
Để giúp đỡ người dân, địa phương đã và đang triển khai các gói hỗ trợ, trợ cấp giúp bà con ổn định cuộc sống.
Theo thông tin mới nhất, việc chi hỗ trợ đợt 3 ở một số địa phương như quận 12, quận Bình Tân, huyện Bình Chánh.
Sẽ kéo dài đến ngày bảy tháng 11 do số lượng người tạm trú, lưu trú nhiều.
Theo nghị quyết 97 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm về việc hỗ trợ người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19 đợt 3.
Có thời gian thực hiện chi dự kiến từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10.
Do một số địa phương vẫn còn chậm tiến độ chi hỗ trợ theo như kế hoạch đã đề ra, tại cuộc họp báo định kỳ.
Cung cấp thông tin tình hình dịch COVID-19 ngày 18 tháng 10, một đại diện Sở Lao động Thương binh Xã hội thông tin.
Việc chi trả hỗ trợ đợt 3 đã được lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất kéo dài đến ngày 22 tháng 10.
Theo ông Lê Minh Tấn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tính đến nay, các quận, huyện và thành phố Thủ Đức đã thẩm định, phê duyệt danh sách người nhận hỗ trợ đợt 3 hơn 6,8 triệu người.
Và đã thực hiện chi hỗ trợ cho hơn 5,2 triệu người, đạt tỷ lệ 78.
Theo ông Tấn, việc chi trả hỗ trợ sẽ được kéo dài đến ngày 7 tháng 11.
Việc chi hỗ trợ sẽ được các địa phương tiếp tục thực hiện đến ngày 31 tháng 10.
Riêng quận 12, quận Bình Tân, huyện Bình Chánh do số lượng người tạm trú, lưu trú nhiều nên sẽ kéo dài đến ngày 7 tháng 11.
Đối với những người đã được duyệt hỗ trợ nhưng hiện đang điều trị bệnh tại các bệnh viện hoặc đang điều trị bệnh COVID-19.
Trong khu cách ly, các thành viên hộ nghèo, cận nghèo thì sẽ được kéo dài hơn.
Các địa phương phải tìm cách chi hỗ trợ.
Nhanh nhất, sớm nhất đến bà con.
Ngoài ra, từ ngày hôm nay 22 tháng 10, các quận, huyện, thành phố Thủ Đức chấm dứt thẩm định phê duyệt danh sách bổ sung người nhận hỗ trợ đợt 3.
Chuyển sang một thông tin khác liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng, để đáp ứng tình hình mới.
Sở đã xây dựng bệnh viện giã chiến 3 tầng điều trị bệnh nhân COVID-19 từ trung bình, nặng và nguy kịch.
Báo cáo Bộ Y tế, Giám đốc Sở Y tế Tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Đến nay, thành phố đã chuyển giao Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 trực thuộc Bệnh viện Bạch Mai và Việt Đức.
Lần lượt cho Bệnh viện Nhân dân Gia Định và Đại học Y Dược Thành phố.
Còn Bệnh viện Trung ương Huế tại Trung tâm Hồi sức tích cực thuộc Bệnh viện Dã chiến số 14 quận Tân Phú dự kiến sẽ rút quân vào cuối năm nay.
Để đáp ứng tình hình mới, ông Thượng cho biết, Sở đã xây dựng bệnh viện dã chiến 3 tầng điều trị bệnh nhân COVID-19 từ trung bình, nặng và nguy kịch.
Do các bác sĩ tại bệnh viện luân phiên hỗ trợ, Sở kỳ vọng với bệnh viện này, số ca hồi sức sẽ giảm và bệnh nhân không cần phải chuyển viện.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Lương Ngọc Khuê cũng cho rằng người dân cần xác định sống chung với dịch COVID-19 nhưng phải an toàn và hiệu quả.
Các tỉnh thành phải chuẩn bị cơ sở hạ tầng để đáp ứng tình hình dịch COVID-19 cao nhất.
Không phải bệnh viện không COVID-19 mà phải chủ động đón tiếp bệnh nhân, phân luồng cách ly, mô hình bệnh viện dã chiến 3 tầng phù hợp với quan điểm y tế, ông Khuê nói.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đồng ý xây dựng mô hình bệnh viện dã chiến 3 tầng theo đề xuất Sở Y tế Tp hcm.
Ông cũng đề nghị tất cả các cơ sở y tế phải bố trí vị trí, địa điểm phù hợp để sẵn sàng thu dung, điều trị bệnh nhân COVID-19.
Vì vẫn còn bệnh nhân COVID-19 đi khám bệnh.
Thưa quý vị, về thông tin dịch bệnh tại Quảng Ninh.
Mới đây, trường Trung học phổ thông Hòn Gai, thành phố Hạ Long đã cho gần 2.000 học sinh chuyển sang học trực tuyến.
Sau khi có học sinh là F1 cùng một trường hợp nhiễm ncov.
Theo cô giáo Vũ Thị Phượng, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Hòn Gai.
Sau khi họp cùng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hạ Long.
Nhà trường quyết định cho toàn bộ học sinh ngừng đến trường và chuyển sang học trực tuyến tại nhà từ sáng ngày 22 tháng 10.
Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Hòn Gai thông tin thêm.
Trong cùng ngày, thành phố Hạ Long tổ chức phun khử khuẩn toàn bộ trường, lớp và cơ sở vật chất phục vụ dạy học.
Trước đó, 3 giờ sáng ngày 22 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh thông báo mẫu xét nghiệm của anh PDL, 44 tuổi.
Và con PDNL, 14 tuổi, trú tại khu 10, phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó cả hai được đưa đi cách ly và điều trị tại bệnh viện.
Theo lịch sử dịch tễ, ngày 19 tháng 10, hai bố con anh L đi xe máy từ Bình Dương trở về Quảng Ninh.
Trong đoàn đi có một người trú tại thành phố Móng Cái xác định nhiễm nCoV.
Qua truy vết, CDC Quảng Ninh xác định em PKL 17 tuổi, con của anh L, đang học lớp 12, trường Trung học phổ thông Hòn Gai là F1.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh diễn ra vẫn còn phức tạp với những diễn biến khó lường.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách, biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.